Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo trong số hơn 300 công dân nước này và các thành viên gia đình vừa trở về.
Từ du thuyền Diamond Princess sau gần 2 tuần được cách ly ở Nhật Bản.
Có 14 người có kết quả xét nghiệm dương tính với chủng mới của virus corona gây bệnh viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Nhóm 14 người này sau đó được áp dụng các biện pháp di chuyển nhanh chóng và an toàn.
Tới khu vực đặc biệt trên máy bay và được cách ly theo đúng các tiêu chuẩn cần thiết.